Đại Cổ Việt, tạo nên một trục giao thông đồng bộ, thông thoáng, giảm tối đa ùn tắc cho khu vực.
Ngoài các yêu cầu về kỹ thuật, còn là công trình có ý nghĩa về mặt kiến trúc, cảnh quan trong đô thị.
Trụ cầu được thiết kế cách điệu, tạo dáng kiến trúc chữ V, khẩu độ vượt nhịp giữa lớn nhất hiện nay là 72 m.
Tại vị trí trung tâm nút.
Các hạng mục công trình được xây dựng đồng bộ với quy hoạch chung của thủ đô.
Khớp nối với tuyến đường sắt đô thị số 3 từ Lò Đúc sang Kim Ngưu ở khu vực nút giao. Dự án có.
Tổng mức đầu tư khoảng 166 tỷ đồng từ ngân sách thành phố. Thưa quý vị và các bạn, nhằm đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giải đáp chính sách pháp luật liên quan đến lĩnh vực lao động, công đoàn, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Tới các doanh nghiệp, vừa qua tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị tuyên truyền và đối thoại chính sách pháp luật về lao động, công đoàn, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Tuyên truyền và đối thoại chính sách pháp luật trong lĩnh vực lao động, công đoàn, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế là hoạt động được các ngành lao động, công đoàn.
Bảo hiểm xã hội tiến hành thường xuyên nhằm kịp thời giải đáp, tháo gỡ vướng mắc cũng như hướng dẫn, phổ biến những nội dung, thủ tục, biểu mẫu mới cho các đơn vị sử dụng lao động.
Đặc biệt là các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài, các doanh nghiệp thuộc mọi thành phần kinh tế.
Việc cải thiện quyền lợi và môi trường làm việc cho người lao động, nâng cao hiệu quả hoạt động của tổ chức công đoàn thông qua việc điều chỉnh luật pháp của quốc gia.
Đang là một trong những chương trình được chính phủ và các cấp ban ngành quan tâm.
Cùng với đó, việc nâng cao nhận thức của các doanh nghiệp, các đơn vị sử dụng lao động để đảm bảo lợi ích cho người lao động là việc làm cấp thiết hiện nay.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào hồi 7 giờ ngày 26 tháng 12, vị trí tâm bão Nóc Then ở vào khoảng 13,6 độ Vĩ Bắc, 121,4 độ Kinh Đông trên khu vực miền Trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 13.
Tức là khoảng từ 135 đến 150 km một giờ, giật cấp 16, cấp 17.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Như vậy khoảng chiều nay 26 tháng 12, bão sẽ đi vào vùng biển phía đông khu vực giữa Biển Đông.
Đến 19 giờ ngày 26 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,4 độ Vĩ Bắc, 119,5 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12.
Tức là khoảng từ 120 đến 150 km một giờ, giật cấp 14.
Dự báo trong 12 đến 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 7 giờ ngày 27 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,8 độ Vĩ Bắc, 116,7 độ Kinh Đông.
Trên khu vực giữa Biển Đông, sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 11.
Tức là khoảng từ 100 đến 135 km một giờ, giật cấp 13.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão có khả năng đổi hướng di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 15 km.
Đến 7 giờ ngày 28 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,8 độ Vĩ Bắc, 113,9 độ Kinh Đông.
Cách đảo Song Tử Tây thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 270 km về phía bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10.
Tức là khoảng từ 75 đến 100 km một giờ, giật cấp 12, 13.
Trong 48 đến 60 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 20 km và suy yếu nhanh thành áp thấp nhiệt đới.
Thưa quý vị và các bạn, do thời tiết mưa nhiều trong những ngày qua đã khiến cho nguồn cung bị khan hiếm.
Đã đẩy giá rau xanh tại Đắk Lắk tăng đột biến lên mức kỷ lục trong năm.
Theo tiểu thương tại các chợ trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, giá rau hiện đang tăng ở mức cao nhất trong năm nay.
Hiện tại nhiều loại rau xanh bán ra tại chợ đã tăng gấp đôi so với cách đây một tuần.
Dự báo nhiều khả năng trong thời gian tới, một số loại rau của địa phương trồng sẽ khan hiếm hàng và giá sẽ còn tiếp tục tăng.
Còn tại Ninh Thuận.
Trong những ngày qua liên tiếp có mưa làm hàng trăm hecta nho bị thiệt hại nặng nề.
Tuy nhiên nhờ phương pháp bao trùm quả, nhiều nông dân vẫn thu hoạch nho vào mùa mưa và bán với giá cao hơn.
Cách làm này vừa tạo ra sản phẩm nho sạch, vừa phòng tránh được bệnh thán thư gây hư hại quả nho vào mùa mưa.
Đây là lần đầu tiên anh Dương Thanh ở KP4, phường Văn Hải, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm áp dụng phương pháp bao trùm quả như thế này.
Nên một xào nho của gia đình anh Thanh lúc liều quả chín.
Và không bị bệnh thán thư gây hại trong mùa mưa như trước đây.
Ở thời điểm này, nhiều vườn nho khác bị bệnh thán thư gây hại.
Nếu có thu hoạch thì chỉ bán nho với giá từ 15 đến 20 nghìn đồng một kg.
Nhưng nho của gia đình anh Thanh thì bán với giá gấp đôi.
Theo như tôi thấy là cái chương trình bao trái này nói chung ở Ninh Thuận này là nó có một cái lần đầu tiên. Nói chung bao trái là mình thấy cái.
Trình của bao trái là trong cái chùm của trái nho là nó lớn, nó to nữa, mà mưa thì nó không có nứt. Mà cái trái là nó to hơn cái trái ở ngoài có 70, nên lượng mẫu mã nó rất là đẹp.
Khi sử dụng bao trùm quả trước khi thu hoạch từ 1 đến 2 tháng.
Thì bệnh thán thư không thể gây hại đến nho nên quả nho chín không bị nứt như trước đây.
Sau khi cắt quả nho trên giàn, chúng ta có thể ăn tươi ngay.
Nó có rất chi là có lợi, đặc biệt là trong mùa mưa.
Đối với trong mùa mưa thì như chúng ta biết là trong mùa mưa thì cái hiện tượng mà nứt trái.
Nứt trái đối với trên các cái giống nho, đặc biệt là giống nho.
Đỏ. Cá trê nan thì nó rất là nhiều.
Tức là nếu các cái vườn mà không bao trái thì.
Các cái mưa xuống là nứt trái là có những giàn nó nứt tới 100%.
Phần lớn là nứt trái rất nhiều.
Thì nhưng mà đối với bao chùm nho thì khi mà chúng ta bao chùm nho thì là không có tiếp xúc với mưa.
Khi mưa không có tiếp xúc với chùm nho, thành ra là cái tỷ lệ mà nứt trái là hầu như không có.
Cho nên là đảm bảo được cái năng suất, giữ cái năng suất trong mùa mưa.
Với giải pháp bao trùm quả đã và đang mở ra hướng tích cực.
Để người trồng nho Ninh Thuận không còn bị thiệt hại trong mùa mưa.
Đồng thời là bước ngoặt để nông dân chuyển sang sản xuất nho sạch.
Góp phần xây dựng thương hiệu và nâng cao giá trị quả nho trên thị trường trong tương lai.
Trong phần tin tiếp theo, Hà Giang kết nối cung cầu phát triển sản phẩm cam sành bền vững.
Quảng Trị, cửa biển bị bồi lấp khó khăn cho tàu ra vào.
Vừa qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang tổ chức hội nghị kết nối cung cầu.
Xúc tiến tiêu thụ sản phẩm cam sành niên vụ hai nghìn.
Nhằm quảng bá thương hiệu cam sành và kêu gọi thu hút các tổ chức cá nhân.
Tham gia liên kết sản phẩm, tiêu thụ sản phẩm cam sành bền vững.
Cam sành Hà Giang là vùng cam lớn nhất của các tỉnh Trung Du và miền núi phía Bắc.
Cây cam ở đây được trồng chủ yếu tập trung ở các huyện Bắc Quang, Quang Bình và Vị Xuyên.
Với chất lượng thơm ngon đặc trưng.
Cam sành Hà Giang luôn là lựa chọn số 1 của người tiêu dùng. Trước hết, đối với Hà Giang là một tỉnh xa trung tâm thủ đô Hà Nội cũng như là các khu kinh tế lớn. Thì chính vì thế con đường đi của Hà Giang đó là sản phẩm sạch và sản phẩm an toàn. Vì vậy là chúng tôi đối với cam Hà Giang là đi theo con đường VietGAP là con đường tất yếu, không thể sai khác được. Nên chính vì thế chúng
Tôi chỉ đạo toàn bộ tất cả diện tích cam tới đây sẽ triển khai theo chương trình VietGAP và hiện nay chúng tôi đã làm được 1.400 ha theo chương trình VietGAP để đáp ứng cái nhu cầu thực tế hiện nay, đó là sản phẩm sạch và sản phẩm an toàn. Thông qua hội nghị, tỉnh Hà Giang sẽ tiếp thu được những ý kiến đóng góp.
Của các đại biểu đại diện cho các bộ, các ngành trung ương, các tỉnh bạn.
Trong công tác giữ thương hiệu cam sành Hà Giang, xúc tiến quảng bá sản phẩm, tìm kiếm thị trường.
Đây cũng là dịp để các doanh nghiệp tiêu thụ sản phẩm và người trồng cam Hà Giang.
tìm hiểu để thống nhất xúc tiến tiêu thụ cam xanh niên vụ hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Tôi thấy rằng cam sành ở Hà Giang rất đẹp, rất đẹp và chúng tôi đi dùng thử cam sành Hà Giang chất lượng rất là ngon.
Chúng tôi hy vọng rằng cái cam sành sẽ Hà Giang sẽ tiêu thụ tốt tại chợ đầu mối Thủ Đức.
Những năm qua, nhằm phục hồi vị thế cây cam sành, tỉnh Hà Giang đã tạo mọi điều kiện.
Cho các tổ chức cá nhân đầu tư phát triển vùng cao gắn với việc triển khai.
Các chính sách hỗ trợ về vốn cho người trồng cam.
Trong đó tập trung hỗ trợ những vườn cam sản xuất theo quy trình VietGAP.
Cục Sở hữu trí tuệ, Bộ Khoa học và Công nghệ cũng đã trao giấy chứng nhận đăng ký.
Chỉ dẫn địa lý cho sản phẩm cam sành Hà Giang.
Theo đó, khu vực địa lý này bao gồm các xã thuộc ba huyện Bắc Quang, Quang Bình và Vị Xuyên.
Mới đây, Phòng Phòng chống ma túy và tội phạm đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn.
Đã đấu tranh triệt phá thành công chuyên án 357 LV.
Bắt giữ đối tượng người Lào đang vận chuyển trái phép 8 bánh heroin.
Từ bên kia biên giới về Việt Nam tiêu thụ.
Sau 6 tháng lập án và theo dõi, vào lúc 21 h ngày 23 tháng 12.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắn phối hợp với phòng.
Phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng Nghệ An.
Đã phát hiện bắt giữ đối tượng Vừ Giống Pó.
Sinh năm 1980, quê quán huyện Viêng Thong, tỉnh Bô Ly Khăm Xây, Lào.
Trú quán tại bản Nọng Pạc, huyện Viêng Thong, tỉnh Bô Ly Khăm Xây.
Đang vận chuyển ma túy từ bên kia biên giới vào Việt Nam tiêu thụ.
Tang vật thu được tại hiện trường là 8 bánh heroin, 300 đô la Mỹ và hai điện thoại để liên lạc.
Theo lời khai ban đầu, đối tượng Pó vận chuyển ma túy thuê cho một người lạ.
Với số tiền công là 1.000 đô la Mỹ và 1.000 bạt tiền Thái Lan.
Đến địa điểm trên thì bị bắt giữ.
Hiện Bộ đội Biên phòng Nghệ An đang hoàn chỉnh hồ sơ khởi tố vụ án theo quy định của pháp luật.
Tại Quảng Bình, sáng ngày 26 tháng 12, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Đã bắt được đối tượng Phạm Ngọc Nguyên sinh năm 1984.
Và Lê Văn Phú sinh năm 1987 cùng quê ở Nghệ An.
Điều khiển hai xe ô tô mang biển kiểm soát Lào.
Trên xe có 221 kg pháo với gần 12 quả.
Gồm các loại pháo hoa dạng hộp, hình trụ tròn và pháo nổ dạng hình bi tròn.
Có nhãn mác Trung Quốc được cất giấu tinh vi trong các ngăn cửa và phía dưới thùng và đầu máy xe.
Hai đối tượng khai số pháo trên là của hai anh em đi trên xe là Hồ Hải Hưng.
Sinh năm 1984 và Hồ Hải Hà sinh năm 1975 tại Nghệ An.
Mua từ Lào về Việt Nam để tiêu thụ.
Hiện vụ án được giao cho cơ quan chức năng xử lý theo pháp luật.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai phối hợp với các cơ quan chức năng trên địa bàn.
Cũng vừa bắt giữ một đối tượng người nước ngoài có hành vi vận chuyển trái phép 50 kg pháo nổ các loại.
Từ Trung Quốc vào Việt Nam.
Đối tượng Vương Lương Nguyện, quốc tịch Trung Quốc, sinh năm 1985.
Trú tại thành phố Lạc Bình, tỉnh Giang Tây, Trung Quốc.
Có hành vi vượt biên trái phép từ Trung Quốc về Việt Nam.
Mang theo hai thùng cát tông, bên trong đều là pháo nổ các loại do Trung Quốc sản xuất.
Có trọng lượng 50 kg.
Vương Lương Nguyện khai nhận lợi dụng đêm tối đã vận chuyển 50 kg pháo nổ.
Để bán cho một người bạn ở Việt Nam kiếm lời.
Hiện vụ việc đang được đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong những năm qua do biến đổi khí hậu.
Hai cửa biển của tỉnh Quảng Trị là cửa Tùng và cửa Việt bị bồi lấp nghiêm trọng.
Tình trạng này đã gây rất nhiều khó khăn cho các ngư dân.
Cũng như doanh nghiệp vận tải biển khi lưu thông qua lại nơi đây.
Ông Nguyễn Văn Hùng là thuyền trưởng của tàu vỏ thép Việt Hóa.
Ở khu phố 6 thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Từ khi có tàu vỏ thép, ông Hùng đã đi được 5 chuyến biển.
Nhưng chuyến nào ra vào cửa biển, ông cũng gặp không ít khó khăn.
Rất khó vào và rất khó ra. Nó bị cạn là một, cái thứ hai nữa là luồng là sóng nó vỗ rất nhiều mà nhưng là cái luồng rất là rất hẹp. Theo các doanh nghiệp thường xuyên vận chuyển vào ra cảng Cửa Việt cho biết.
Vào thời điểm gió mùa đông bắc, gió lớn sóng bồi lấp cát làm cạn cửa.
Tàu thuyền rất khó ra vào.
Hiện tại là cảng ở đây là chỉ vào được tàu 1.000 tấn thôi.
Nhưng mà công ty của chúng tôi mà đi ở đây cảng Cửa Việt này sang cảng Giang Pu ở Trung Quốc á.
Thì tàu cỡ 3.000 tấn là giảm tới khoảng 5 đô trên một tấn hàng.
Nếu mà tàu 5.000 thì giảm tầm khoảng 7 đô, 8 đô.
Tỉnh Quảng Trị đã xã hội hóa cho xây dựng bến số 3 tại cảng Cửa Việt.
Để tiếp nhận tàu 5.000 tấn giảm tải.
Nhưng nếu tàu vào được thì cốt luồng phải sâu 5,6 mét.
Hiện tại mực nước của cửa biển lại chưa đến 3 mét.
Trước mắt là chúng tôi là có văn bản đề nghị chính thức với Cục Hàng hải Việt Nam.
Là sẽ có cái biện pháp là điều chỉnh các cặp phao 1 2.
Để tận dụng cái độ sâu tự nhiên của luồng để đảm bảo cho các tàu khoảng dưới 2.000 ra vào an toàn.
Theo các ngành chức năng cho biết, năm 2016 này đáy luồng cửa biển.
Bị bồi lấp khoảng trên 35.000 mét khối cát.
Tỉnh Quảng Trị đã cho xã hội hóa nạo vét luồng biển Cửa Việt.
Nhưng do biến động của thời tiết nên đến thời điểm này các công việc nạo vét vẫn chưa được hoàn thành.
Tình trạng này đã gây ra khó khăn cho doanh nghiệp vận tải và ngư dân điều khiển tàu vỏ thép.
Mỗi lần ra vào các cửa biển ở Quảng Trị.
Trong phần tin thế giới, Nga tiếp tục chiến dịch tìm kiếm sau vụ tai nạn máy bay Tu-154.
Đánh bom liên hoàn tại Iraq gây thương vong lớn.
Tiếp tục cập nhật thông tin về vụ tai nạn máy bay vận tải quân sự Tu-154 ở Sochi của Nga.
Bộ Quốc phòng Nga thông báo đang tiến hành một chiến dịch tìm kiếm cứu hộ quy mô trên Biển Đen.
Để tìm kiếm thi thể các nạn nhân cũng như là các mảnh vỡ của chiếc máy bay gặp nạn hôm 25 tháng 12 này.
Thông báo của Bộ Quốc phòng Nga cho biết chiến dịch có sự tham gia của khoảng 3.000 người.
Cùng một nhóm gồm 27 tàu.
Trong đó có tàu của hạm đội Biển Đen, 4 máy bay lên thẳng, các máy bay không người lái.
Và thiết bị lặn sâu điều khiển từ xa cùng 100 thợ lặn.
Chiến dịch được thực hiện trong khu vực có diện tích hơn 10 km vuông trên Biển Đen.
Tính tới thời điểm hiện tại, đã có 10 thi thể nạn nhân được tìm thấy ở khu vực ngoài khơi gần thành phố Sochi.
Thi thể các nạn nhân cũng được gửi tới thủ đô Moscow để khám nghiệm.
Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố nước này sẽ tổ chức quốc tang.
Theo thông tin từ giới chức Nga, chiếc Tu-154 bị rơi chỉ 7 phút.
Khi cất cánh từ thành phố Sochi để tới tỉnh Latakia của Syria.
Trên máy bay có tổng cộng 92 người, trong đó có 64 người là thành viên.
Đoàn nghệ thuật quân đội Alexandrov rất nổi tiếng của Nga.
Trong số 92 người tử nạn có mặt trên chiếc máy bay Tu-154.
Có tới 64 thành viên của Alexandrov Assembly, đoàn nghệ thuật quân đội nổi tiếng.
Và được ưa thích nhất tại nước Nga.
Đối với những người yêu nước Nga, các nghệ sĩ của Alexandrov là niềm tự hào.
Của ngành nghệ thuật quân đội.
Cũng là niềm tự hào của nền văn hóa hùng tráng, vĩ đại của nước Nga. Ca vũ đoàn Alexandrov ra đời ngày 12 tháng 10 năm 1928.
Với buổi biểu diễn đầu tiên của 12 nghệ sĩ.
Ngày nay, tập thể gồm 200 người bao gồm các nghệ sĩ độc tấu.
Hợp xướng nam, giàn nhạc và đội múa.
Người xây dựng và giám đốc âm nhạc đầu tiên của đoàn văn công quân đội Nga.
Chính là giáo sư, nghệ sĩ nhân dân Liên Xô, Thiếu tướng Alexander Alexandrov.
Tác giả nhạc quốc ca Nga và bài hát thánh chiến nổi tiếng.
Trong những năm chiến tranh thế giới thứ hai.
Đoàn đã thực hiện hơn 1.500 buổi biểu diễn trên trận tuyến.
Các tiết mục của đoàn rất đa dạng nhưng thường xuyên được đề nghị hát nhất.
Là hành khúc huyền thoại Tạm biệt người em gái Slaver.
Giai điệu đã nhiều lần cùng các chiến sĩ ra trận.
Các nghệ sĩ lưu diễn thành công khắp đất nước.
Và tại hơn 70 quốc gia châu Âu, châu Á, châu Phi và Mỹ.
Đối với những người yêu nước Nga, các nghệ sĩ của Alexandrov.
Là niềm tự hào của ngành nghệ thuật quân đội.
Và cũng là niềm tự hào của nền văn hóa hùng tráng và vĩ đại của nước Nga.
Liên quan đến vụ cướp máy bay Libya.
Hai đối tượng người Libya đã bị đưa ra xét xử.
Tại một tòa án ở thành phố Valletta của Manta.
Sau khi bị cáo buộc sử dụng vũ khí giả.
Khống chế chiếc máy bay Airbus A321.
Thuộc hãng hàng không Afriqiyah Airways của Libya hôm 23 tháng 12 vừa qua.
Các công tố viên cho biết hai đối tượng trên gồm Musa Saha và Ali Ahmed Saleh.
Trong độ tuổi 20, đến từ nhóm sắc tộc Tebu ở.
Nam Libya được cho là đã sử dụng lựu đạn khống chế các hành khách và phi hành đoàn.
Trên chiếc máy bay Airbus A320 của hãng hàng không Libya Afriqiyah Airways.
Hai đối tượng này đã đe dọa và buộc chiếc máy bay phải hạ cánh xuống sân bay quốc tế Manta.
Đồng thời đòi được tị nạn tại Malta.
Cũng như muốn thành lập một đảng ủng hộ cố lãnh đạo Libya Muammar Gaddafi.
Người đã bị lật đổ và sát hại trong cuộc chính biến ở Libya năm 2011.
Nếu bị kết tội, hai đối tượng trên sẽ phải đối mặt với mức án phạt cao nhất là tù chung thân.
Chiếc máy bay Airbus A320 của hãng hàng không quốc gia Libya chở 118 người.
Gồm 111 hành khách và 7 thành viên phi hành đoàn trên chuyến bay nội địa ngày 23 tháng 12.
Từ thành phố Sebha ở tây nam Libya đến thủ đô Tripoli đã bị không tặc khống chế.
Và phải hạ cánh tại sân bay quốc tế Malta vào lúc 11 giờ 32 phút theo giờ địa phương.
Cùng ngày, giới chức Iraq cho biết là các vụ đánh bom ở thủ đô Baghdad.
Và các khu vực xung quanh đã khiến ít nhất 11 dân thường thiệt mạng.
Và 34 người khác bị thương.
Cảnh sát Iraq cho biết thêm tất cả các vụ tấn công này đều được thực hiện bằng bom.
Và nhằm vào những khu vực buôn bán ở đông nam quận Narawan và tây nam quận Suwab.
Hiện chưa có nhóm nào thừa nhận tiến hành loạt vụ tấn công này.
Trong thời gian qua, nhiều tỉnh thành tại Iraq liên tục phải đối mặt với các vụ tấn công khủng bố.
Gần như diễn ra hàng ngày, trong đó bao gồm cả thủ đô Baghdad.
Những vụ tấn công này đa phần đều do tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tiến hành.
Khi đó, giới chức nhà tù Mali ở thành phố Karachi của Pakistan cho biết.
Nước này đã trả tự do cho 220 ngư dân Ấn Độ bị bắt giữ với cáo buộc đi vào lãnh hải của Pakistan.
Đây được đánh giá như một cử chỉ thiện chí từ phía Islamabad đối với New Delhi.
Thông báo của giới chức Pakistan cho biết số ngư dân Ấn Độ được trả tự do nói trên.
Dự kiến sẽ trở về nước trong ngày 26 tháng 12.
Ngư dân của Ấn Độ và Pakistan thường hay bị hai bên bắt giữ với cáo buộc đánh bắt cá trái phép.
Trong vùng biển của nhau do đường biên giới trên biển Ả Rập giữa hai nước vẫn chưa được phân định rạch ròi.
Và nhiều tàu thuyền đánh cá của ngư dân còn thiếu công nghệ định vị chính xác.
Mối quan hệ giữa Ấn Độ và Pakistan đã xuống mức thấp kể từ sau vụ tấn công đẫm máu.
Nhằm vào một căn cứ quân đội của Ấn Độ tại khu vực tranh chấp Kashmir hồi tháng 9 vừa qua.
Ngoài ra, hai bên còn nhiều lần xảy ra các vụ nổ súng qua biên giới, gây ra nhiều thương vong cho cả hai phía.
Cơ quan khẩn cấp quốc gia Chile vừa thông báo dỡ bỏ cảnh báo sóng thần sau động đất mạnh tới 7,7 độ Richter.
Tại khu vực Los Lagos của nước này.
Tuy nhiên, cơ quan này cũng kêu gọi người dân thận trọng và tiếp tục theo dõi thông báo của các cơ quan chức năng.
Phát biểu tại buổi họp báo, Giám đốc Cơ quan Khẩn cấp Quốc gia Chile, ông Toro cho biết.
Hiện sóng ở khu vực duyên hải đảo Kilauea chỉ ở mức từ 30 cm tới 1 m.
Do đó, cơ quan này quyết định dỡ bỏ cảnh báo sóng thần được đưa ra.
Trong khi đó, kênh truyền hình Telesur đưa tin trên tài khoản Twitter.
Người dân vùng động đất cho biết rung chấn vẫn liên tục cảm nhận được sau động đất.
Chile thường xuyên phải hứng chịu các trận động đất do nằm trên vành đai lửa.
Quốc gia này có hệ thống ứng phó với các trận động đất rất hiệu quả, cho phép giảm thiểu tối đa thương vong.
Tháng 9 năm 2015, quốc gia Nam Mỹ này cũng xảy ra động đất mạnh 8,3 độ Richter kèm theo sóng thần.
Khiến cho 15 người thiệt mạng và hơn 16.000 người bị mất nhà cửa.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cũng xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt.